Trong những ngày này trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cũng như nhiều địa phương khác của tỉnh đang chịu ảnh hưởng trực tiếp của không khí lạnh tăng cường.
Ở một số điểm cao nhiệt độ xuống thấp cả ngày lẫn đêm, có nơi nhiệt độ xuống dưới 15 độ C.
Để làm tốt công tác phòng chống rét cho đàn gia súc, huyện đã chỉ đạo cho các xã trên địa bàn tập trung tuyên truyền vận động nhân dân.
Lùa đàn gia súc về nhà, che chắn chuồng trại và chuẩn bị thức ăn cho gia súc.
Với diễn biến bất thường của thời tiết, huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các xã trên địa bàn huyện tập trung tuyên truyền vận động nhân dân.
Lùa đàn gia súc về nuôi nhốt, chuẩn bị đầy đủ thức ăn cho đàn gia súc, chỉ đạo các xã thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Để tránh những thiệt hại thấp nhất cho đàn gia súc, theo dõi tình hình dịch bệnh để có biện pháp ngăn chặn kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Đặc biệt là kiên quyết xử lý các hộ cố ý thả rông gia súc để đảm bảo cho đàn gia súc của huyện được phát triển tốt.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân phát triển kinh tế xã hội, nhất là công tác phát triển vụ đông xuân năm 2017.